Từ ngày 1 tháng 3 năm 2019, Ngân hàng Chính sách Xã hội sẽ nâng mức cho vay với mỗi hộ nghèo.
Theo đó, thì mỗi hộ được vay tối đa là 100 triệu đồng một hộ và thời gian vay tối đa là 120 tháng.
Ngân hàng Chính sách Xã hội cũng cho biết, việc nâng thời hạn cho vay tối đa lên 120 tháng.
Phù hợp với quá trình sinh trưởng phát triển của các đối tượng đầu tư dài hạn.
Đáp ứng nhu cầu vốn phục vụ sản xuất kinh doanh, đây cũng chính là vấn đề được chính phủ quan tâm.
Thủ tướng đã chỉ đạo ngành ngân hàng và ngân hàng chính sách xã hội nghiên cứu đề xuất giải pháp.
Nâng mức vay cho hộ nghèo, hỗ trợ người dân đầu tư các mô hình kinh tế gắn với nguồn vốn.
Tín dụng chính sách xã hội và tiêu thụ sản phẩm hàng hóa.